Chào cờ đầu năm mới tại điểm cực đông, danh thắng quốc gia Mũi Điện, nơi đón ánh bình minh đầu tiên trên đất liền của Tổ quốc.
Đã trở thành nét đẹp văn hóa của cán bộ đảng viên và nhân dân tỉnh Phú Yên.
Tham gia hoạt động ý nghĩa này có hàng nghìn người là cán bộ, chiến sĩ các lực lượng vũ trang, người dân và khách du lịch.
Dưới lá cờ Tổ quốc, tất cả đã cùng đồng thanh hát vang bài hát quốc ca trong niềm xúc động và tự hào.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là năm thứ hai tỉnh Phú Yên tổ chức sự kiện quan trọng đầy ý nghĩa này.
Thu hút hàng nghìn người là cán bộ, lực lượng vũ trang, nhân dân và du khách.
Dưới ngọn cờ Tổ quốc tươi thắm, bài quốc ca được đồng thanh hát vang hòa vào tiếng sóng, tiếng gió của biển cả.
Nắng ấm ban mai, báo hiệu một mùa xuân mới đầy sức sống đang tràn về.
Sau khúc tiến quân ca hoành tráng, mọi người cùng nhau dõi mắt về hướng ánh bình minh vừa hé lộ.
Tranh thủ chụp cho mình vài tấm ảnh, tự hào với cảnh sắc quê hương Việt Nam.
Lễ chào cờ đầu năm nhằm giáo dục lòng yêu nước, tinh thần tự hào dân tộc.
Khởi động quảng bá danh lam thắng cảnh thiên nhiên và các hoạt động du lịch đầu năm mới đến với bạn bè Nam Châu.
Mũi Điện rất đẹp có mặt ở đây.
Tôi càng cảm nhận được cảnh sắc và con người Phú Yên.
Hôm nay là một ngày thật ý nghĩa.
Đến với Mũi Điện vào ngày đầu năm, mọi người không chỉ vinh dự được dự lễ chào cờ trong không khí trang nghiêm.
Mà còn có cơ hội trải nghiệm khoảnh khắc đón ánh bình minh đầu tiên.
Và tham quan hải đăng Mũi Điện có tuổi đời trên 100 năm, kỳ vĩ nhất Việt Nam.
Chúng tôi sẽ cố gắng là tạo ở đây một điểm nhấn bằng cái tiền tiết kiệm, bằng sự dành.
Chúng tôi sẽ phân bổ ngân sách ra để tạo ra cái khu vực thể này là.
Có thể chứa đón rất nhiều người để đón ánh bình minh đầu tiên của Tổ quốc. Năm
Năm 2017, ngành du lịch Phú Yên đón hơn 1,4 triệu lượt khách, thu hút nhiều dự án quy mô lớn.
Nền cải cách hành chính tiếp tục được đẩy mạnh và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Việc duy trì lễ chào cờ đầu năm sẽ tạo tiền đề tốt, nhiều thuận lợi.
Là động lực để cán bộ, lực lượng vũ trang và nhân dân phấn đấu đạt được nhiều kết quả trên mọi lĩnh vực trong năm mới 2019.